Theo Ủy ban Nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột, đến nay đã có 28 quán cà phê đăng ký tham gia chương trình thưởng thức cà phê miễn phí.
Tại lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột lần thứ 6 và Liên hoan văn hóa cồng chiêng Tây Nguyên năm 2017.
Đây là những quán có mặt bằng khang trang, không gian rộng rãi thoáng mát, chất lượng cà phê bảo đảm.
Và có vị trí thuận lợi cho khách đến thưởng thức cà phê và tham quan lễ hội.
Hoạt động này sẽ góp phần tuyên truyền, quảng bá và đáp ứng nhu cầu thưởng thức hương vị thơm ngon chính hiệu cà phê Buôn Ma Thuột.
Dự kiến sẽ có 15.000 đến 20.000 ly cà phê miễn phí để phục vụ người dân và du khách tại lễ hội lần này.